Hà Nội, giám đốc bệnh viện chữa trị COVID-19 tiết lộ số ca nặng khi chưa tiêm và đã tiêm vaccine.
Người dân Hà Nội rối bời chuyện cách ly.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu kiểm soát người ra vào địa bàn do ca nhiễm COVID-19 tăng trở lại.
Sở Y tế tp Hcm trình 6 chiến lược lớn để kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Xuất hiện ổ dịch COVID-19 rất phức tạp tại Hải Phòng.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin trên kênh Sức khỏe đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại các điểm nóng trên cả nước.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với những nội dung chi tiết sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Sau khi nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Và chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19.
Số F ghi nhận tại Hà Nội có sự gia tăng.
Đáng chú ý, trong gần một tuần trở lại đây.
Số ca mắc trong ngày liên tục tăng ở mức trên 200 ca trên một ngày.
Đa số bệnh nhân thuộc đối tượng người cao tuổi, người có bệnh nền.
Chưa tiêm vaccine COVID-19 hoặc hoàn thành tiêm chủng chưa lâu thì mắc bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện được Hà Nội phân tầng 3 điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng trên địa bàn cho biết.
Hiện bệnh viện đã điều trị cho 150 bệnh nhân.
Số bệnh nhân đã được ra viện tính từ sau khi không còn thực hiện giãn cách khoảng 150 trường hợp.
Trong số này, tỷ lệ bệnh nhân nhập viện do mắc covid mười chín chưa tiêm vaccine chiếm khoảng ba mươi.
Với 11% là người lớn và 20% là trẻ em.
Số bệnh nhân mắc covid mười chín chưa tiêm vaccine đang được điều trị tại bệnh viện.
Chủ yếu là trẻ em dưới 18 tuổi.
Đây là độ tuổi mà thời gian trước chưa đủ tuổi để tiêm vaccine.
Hiện có 14 trên 21 bệnh nhân chưa tiêm vaccine mắc covid mười chín là trẻ em.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường thông tin.
Người tiêm một mũi trở lên mắc covid mười chín chiếm 68,7% người đang điều trị tại bệnh viện Đức Giang.
Giám đốc Bệnh viện Đức Giang nhận định, về cơ bản, bệnh nhân chuyển nặng giảm rất nhiều.
Trước đây bệnh nhân chuyển nặng phải thở oxy chiếm khoảng 5%, bây giờ chỉ còn.
Ông Thường nhận định, sau khi thực hiện nghị quyết 128, trong thời gian tới.
Bệnh nhân mắc covid mười chín chắc chắn sẽ còn tăng và tăng nhiều, tuy nhiên tình trạng nặng sẽ đỡ hơn.
Tuy nhiên, đỡ ở đây là đỡ tỷ lệ phần trăm diễn biến nặng, chứ không phải là đỡ giá trị tuyệt đối.
Vì Hà Nội hiện vẫn còn vài phần trăm người dân chưa tiêm vaccine.
Những người chưa tiêm thuộc hai nhóm: thực sự không muốn tiêm, anti vaccine.
Và những người trong chiến dịch tiêm chủng của Hà Nội, họ mắc bệnh lý hoặc các lý do không tiêm được.
Chúng ta phải thừa nhận với nhau, vaccine covid mười chín hiệu lực không cao bằng nhiều loại vaccine khác.
Ví dụ, vaccine sởi tiêm xong, người ta gần như không mắc bệnh, miễn nhiễm hoàn toàn.
Vaccine covid mười chín không làm được việc này.
Nhưng lại làm được các việc.
Thứ nhất, giảm tỷ lệ nặng.
Thứ hai, giảm tỷ lệ nhiễm.
Hiện nay, nếu tiêm đủ hai mũi, theo các báo cáo trên thế giới.
Thì tỷ lệ nhiễm chỉ khoảng từ 12 đến 13% mà thôi.
Như vậy, giảm từ 80 đến 87% nhiễm bệnh đối với người đã tiêm đủ mũi vaccine.
Ngoài ra tỷ lệ nặng nếu trước kia chưa tiêm vaccine.
Thì 20% bệnh nhân có triệu chứng trung bình và nặng.
Thì bây giờ sau khi tiêm rồi thì hơn 90% có triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng.
Chỉ còn 8 mười.
Là có triệu chứng trung bình và nặng.
Trong số này chuyển nặng 1.
Trong khi đó trước đây là 5.
Tính đến sáng nay.
Có 11 bệnh nhân nặng trên 150 bệnh nhân.
Do đó để phòng bệnh.
Nhóm người chưa tiêm vaccine nên nhanh chóng tiêm.
Đối với người đã tiêm từ một mũi vaccine.
Vẫn cần phải tuân thủ các biện pháp 5K.
Để tránh lây nhiễm bệnh cho bản thân.
Đặc biệt là cho nhóm người chưa tiêm đủ vaccine.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thường khuyến cáo.
Ngoài Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Thanh Nhàn cũng là cơ sở y tế.
Thuộc tầng điều trị thứ ba ở Hà Nội.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho 68 ca covid mười chín.
Những ngày gần đây.
Trung bình mỗi ngày đơn vị tiếp nhận.
Trên dưới 5 bệnh nhân covid mười chín.
Hiện bệnh viện Thanh Nhàn có 3 f chuyển nặng.
Phải thở oxy.
Trong đó có hai bệnh nhân thở oxy dòng cao.
Và một bệnh nhân thở mặt nạ oxy.
Những trường hợp này đã tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, do họ đều mang bệnh nền.
Điển hình là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Nên có nguy cơ cao.
Các bác sĩ đánh giá.
Tiên lượng của ba bệnh nhân này tương đối khả quan.
Ngoài ba bệnh nhân phải thở oxy.
Các bệnh nhân covid mười chín còn lại đang điều trị tại bệnh viện.
Chưa có dấu hiệu chuyển nặng và tổn thương phổi.
Theo phân bổ của Sở Y tế.
Bệnh viện Thanh Nhàn có thể tiếp nhận điều trị tối đa 250 bệnh nhân.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Số lượng bệnh nhân covid mười chín nặng.
Được các tỉnh thành phía Bắc.
Trong đó có Hà Nội.
Chuyển đến gia tăng nhanh chóng trong thời gian gần đây.
Bệnh viện đang tiếp nhận điều trị tổng số là 428 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 45 trường hợp thở oxy.
Ca phải thở máy.
Bốn trường hợp thở HFNC là oxy dòng cao.
Ba bệnh nhân phải can thiệp ECMO.
Kỹ thuật tim phổi nhân tạo.
Và 13 trường hợp lọc máu liên tục.
Thạc sĩ bác sĩ Phạm Văn Phúc.
Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Tại khoa hồi sức tích cực đang điều trị cho hai bệnh nhân có địa chỉ ở Hà Nội.
Cả hai bệnh nhân đều khá nặng và phải thở máy.
Trong đó, một bệnh nhân 79 tuổi đã tiêm hai mũi vaccine.
nhưng vừa hoàn thành tiêm chủng chưa lâu thì mắc bệnh.
Trường hợp còn lại là sản phụ mang bầu 29 tuần chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phúc thông tin.
Bác sĩ lưu ý.
Những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây bệnh cho người khác.
Bên cạnh đó, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng.
Nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả.
Giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Do vậy, người dân không nên chủ quan.
Mà lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Bên cạnh đó, không ít người dân đã phản ánh về bất cập.
Trong vấn đề cách ly người có liên quan đến F tại Hà Nội.
Từ việc phân loại diện cách ly.
Cho đến điều kiện trong các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Được CDC Hà Nội xác định là F1.
Nhưng khi khai báo với trạm y tế phường.
Tôi lại được kết luận là người có liên quan f.
Chỉ phải cách ly tại nhà.
Anh PPH hiện đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội thuật lại.
Anh Hát cho biết bản thân đã từng tiếp xúc với một f.
Thời điểm tiếp xúc là 10 ngày.
Trước khi bệnh nhân này có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Trường hợp f này là người nhà.
Và đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Sau lần tiếp xúc cuối cùng 10 ngày.
Người nhà tôi vào khu công nghiệp ở Bắc Ninh để làm việc.
Được xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính sars cov hai.
Trong suốt khoảng thời gian này.
Bệnh nhân không xuất hiện triệu chứng nghi ngờ như là ho, sốt.
Anh Hát thông tin.
Sau khi nhận được thông tin người nhà từng tiếp xúc gần là f.
Anh Hát gọi điện lên số đường dây nóng của CDC Hà Nội để khai báo.
Qua những thông tin dịch tễ mà anh Hát cung cấp.
Cán bộ trực đường dây nóng của CDC Hà Nội khẳng định anh là F1.
Cảm thấy chưa thuyết phục về cách phân loại này.
Anh Hát gọi điện lên trạm y tế phường để được tư vấn.
Thì lại nhận được câu trả lời hoàn toàn khác.
Anh Hát nói.
Khi khai báo lên y tế phường với những thông tin dịch tễ tương tự.
Tôi lại được xác định là trường hợp có liên quan.
và chỉ phải cách ly tại nhà.
Trong thời gian cách ly sẽ phải làm xét nghiệm sars cov hai một lần.
Gia đình chúng tôi rất dối.
Khi mỗi cơ quan y tế lại kết luận một kiểu.
Trong khi đó tôi được biết.
Phía Bắc Ninh lại chỉ yêu cầu truy vết những người có tiếp xúc với bệnh nhân này.
Trước thời điểm phát hiện dương tính 4 ngày.
Một lãnh đạo ngành y tế Hà Nội cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Trường hợp f không có triệu chứng.
và chưa xác định rõ nguồn lây.
Một người được xác định là F1.
Nếu tiếp xúc với f trong khoảng thời gian mười bốn ngày.
Trước khi f được lấy mẫu xét nghiệm khẳng định dương tính.
Theo vị lãnh đạo này.
Trong trường hợp của anh Hát.
Để xác định đúng.
Cần phải có thêm một vài thông tin khác.
Như chỉ số CT của ca bệnh thời điểm được xác định dương tính với SARS cov hai.
Trước khi có kết quả khẳng định dương tính.
Bệnh nhân đã được xét nghiệm âm tính lần nào hay chưa.
Thì được xét nghiệm bằng phương pháp gì?
Trên thực tế, câu chuyện của anh Hát.
Không phải là trường hợp hy hữu.
Thời gian qua cũng đã xuất hiện nhiều phản ánh.
Liên quan đến vấn đề cách ly F1 của Hà Nội.
Trước đó chị DTMH.
Cũng đã phản ánh về những bất cập.
Trong quá trình gia đình chị Hát.
Phải cách ly tập trung vì thuộc diện F1.
Theo đó, gia đình chị Hát tiếp xúc F.
Nên phải thực hiện việc cách ly tập trung.
Theo quy định tại ba khu cách ly khác nhau.
Tại khu cách ly.
Vợ chồng chị Hát và con trai, con dâu.
Không có khu vệ sinh khép kín, không có nước nóng.
Nên các sinh hoạt như là tắm rửa vệ sinh.
Phải dùng bên ngoài phòng ở.
và còn đang dùng chung.
Nên cũng không đảm bảo được việc tránh lây nhiễm.
Do thiếu các buồng vệ sinh tương ứng với số phòng cách ly.
Tại khu cách ly của anh trai và em họ chị Hát.
Lại có tình trạng người đi cách ly.
Chưa nhận được kết quả sàng lọc.
Đã có quyết định đi cách ly tập trung.
Do vậy, khi xếp vào chung một phòng cách ly.
Anh trai chị Hát.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính trước khi vào khu cách ly.
Lại tiếp xúc với f.
Có kết quả dương tính sau khi vào khu.
Dẫn đến nguy cơ kép lây bệnh cho nhau rất cao.
ngày mười chín tháng mười một
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Chử Xuân Dũng ký văn bản hướng dẫn thực hiện cách ly y tế.
Tại nhà cho các đối tượng tiếp xúc gần.
Gửi các sở ngành và ủy ban nhân dân.
Các quận huyện thị xã.
Theo đó, trừ bốn quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa.
và Hai Bà Trưng.
Thì 26 quận huyện thị xã còn lại của Hà Nội.
Sẽ được áp dụng triển khai cách ly y tế F1.
Tại nhà để phòng chống dịch covid mười chín.
Hướng dẫn này cũng đang gây nhiều dư luận trái chiều.
Nhiều chuyên gia cho rằng biện pháp này chưa phù hợp.
và không khoa học.
Còn tại tp hcm.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Dương Anh Đức vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về việc tiếp tục thực hiện nghiêm.
Hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian gần đây, số ca mắc mới ở thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện đều có xu hướng tăng.
Nhất là tại thành phố Thủ Đức, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn.
Ubnd tp hcm giao tp Thủ Đức.
và các quận huyện chỉ đạo.
Phường, xã, thị trấn.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của chính phủ.
Quyết định 4800 của Bộ Y tế.
và quyết định 3900 của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Đảm bảo thống nhất.
Phát huy tính chủ động sáng tạo của địa phương.
Không cục bộ, cát cứ.
Hoặc ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Ubnd tp hcm yêu cầu các địa phương.
Xem thần tốc truy vết, xét nghiệm là then chốt.
Để sớm kiểm soát hiệu quả dịch.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Theo diễn biến của dịch.
Chuyển dần các vùng cấp độ hai, ba.
Về cấp độ một.
Các quận huyện phải chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng.
Với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả quan.
Và thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Lấy người dân là trung tâm, chủ thể.
Và lấy cơ quan, đơn vị, địa phương.
Là nền tảng để chống dịch.
Ubnd tp hcm.
Chỉ đạo quận huyện ra soát, đôn đốc.
Đẩy mạnh việc tiêm vaccine.
Nhất là mũi hai, tiêm lưu động.
Tiếp cận những người có nguy cơ cao.
Như người lớn tuổi, bệnh nền, khó di chuyển.
Đảm bảo thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Thực hiện nới lỏng.
Khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình.
Và ở những nơi an toàn, đủ điều kiện.
Các địa phương phải tăng cường kiểm soát chặt.
Di biến động dân cư.
Nắm tình hình người dân ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú.
làm việc tại địa phương doanh nghiệp.
Như lái xe, phụ xe đường dài, liên tỉnh.
Người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú.
Người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc.
Từ đó có biện pháp quản lý phù hợp.
Khai báo y tế thường xuyên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp huyện, xã.
Nhanh chóng giả soát, kiện toàn nhân sự.
Báo cáo kết quả kiểm tra pháo đài.
Tại mỗi phường, xã, thị trấn.
Đối với Sở Y tế.
Ubnd tp hcm yêu cầu.
Phải giám sát trọng điểm hội chứng cúm.
ILI, viêm phổi nặng.
Svp giám sát trọng điểm covid mười chín.
Giám sát dựa vào sự kiện.
Sớm phát hiện trường hợp nghi mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Bên cạnh đó, ngành y tế tp hcm.
Phải thực hiện các loạt biện pháp phòng chống dịch.
Như lấy mẫu xét nghiệm.
Khoanh vùng, cách ly, nâng cao hệ thống y tế.
Sẵn sàng thiết lập trạm y tế lưu động.
Ở phường, xã.
Bổ sung nhân lực cho trạm y tế phường có ca mắc tăng cao.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Phải nghiêm túc phân luồng.
Khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Thực hiện nghiêm quy trình khám sàng lọc.
Đảm bảo đủ oxy, máy thở, giường cấp cứu.
Các điều kiện cần thiết khác trong thời gian sớm nhất.
Sở Y tế cũng phải hoàn chỉnh kế hoạch sẵn sàng thiết lập hệ thống điều trị.
Bao gồm các trung tâm hồi sức tích cực, bệnh viện giã chiến.
Ubnd tp hcm giao các sở ngành.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, trường học.
Thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật thường xuyên lên hệ thống an toàn covid mười chín.
Đảm bảo an toàn ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Doanh nghiệp đông công nhân, trường học.
Hoạt động sản xuất kinh doanh ở nơi đủ điều kiện thực hiện theo nguyên tắc.
An toàn mới sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Các sở ban ngành tăng cường kiểm tra tại các bệnh viện.
Cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe.
Thường xuyên cập nhật trạng thái trên bản đồ chung sống an toàn với covid mười chín.
Xử lý nghiêm vi phạm phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh tăng trở lại.
Ubnd tp hcm cũng đã quyết định thành lập 19 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch.
và phục hồi kinh tế xã hội tại các địa phương.
Trong đó, đoàn 1 sẽ do Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên làm trưởng đoàn.
Kiểm tra, đánh giá tại tp Thủ Đức.
Đoàn 2 sẽ do Chủ tịch Ubnd tp hcm Phan Văn Mãi dẫn đầu.
Sẽ kiểm tra đánh giá quận 8.
Các lãnh đạo tp hcm, giám đốc các sở ban ngành.
Sẽ dẫn đầu 17 đoàn khác kiểm tra, đánh giá tại các quận huyện còn lại.
Kế hoạch kiểm tra bắt đầu từ ngày 25 đến ngày 30 tháng mười một.
Sở Y tế tp hcm cho biết vừa có tờ trình ubnd tp hcm.
Về việc phê duyệt chiến lược y tế trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm.
Theo tờ trình, Sở Y tế tp hcm đề xuất triển khai thực hiện.
Sáu chiến lược lớn để kiểm soát dịch covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, bao phủ vaccine covid mười chín là một chiến lược.
Then chốt trong phòng chống và ngăn chặn dịch bệnh covid mười chín.
Các chiến lược đặt ra nhằm đạt được độ bao phủ vaccine.
Một cách tuyệt đối, hiệu quả cho người dân và cộng đồng.
Đặc biệt là nhóm nguy cơ cao với các chiến lược cụ thể.
Theo đó, chiến lược 1, ưu tiên tiêm vaccine cho người dân.
Quay về tp hcm từ các địa phương khác.
Chiến lược hai, đi từng ngõ, gõ từng nhà, không bỏ sót bất kỳ ai.
Nhất là những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chiến lược ba, xây dựng dữ liệu lớn về tiêm vaccine covid mười chín.
Chiến lược 4, tăng cường truyền thông vận động người dân tham gia tiêm vaccine covid mười chín.
Chiến lược năm, mở rộng độ bao phủ vaccine cho trẻ em đến 3 tuổi.
Và triển khai mũi tiêm tăng cường.
Sở Y tế tp hcm cho biết, sau hơn một tháng thành phố thực hiện nới lỏng giãn cách.
Sinh hoạt xã hội được khôi phục theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Số ca mắc mới đã gia tăng với tốc độ khá nhanh.
Tương ứng với số ca mắc mới tăng thì số ca nặng và tử vong cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Lực lượng chi viện đã rời tp hcm để trở về địa phương thực hiện nhiệm vụ.
Hiện nay công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Chỉ còn do nhân viên y tế dự phòng đảm trách.
Công tác dự báo chưa theo kịp với diễn biến thực tế của dịch bệnh.
Là một hạn chế đã được chỉ ra khi sơ kết công tác phòng chống dịch lần thứ tư của thành phố.
Để thực hiện nghị quyết 128 hướng đến mục tiêu kép.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca chuyển bệnh nặng, tử vong do covid mười chín.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Thành phố cần có những chiến lược mới về giám sát, xét nghiệm, kiểm dịch phù hợp.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Ổ dịch COVID-19 với nhiều ca nhiễm đã được phát hiện tại một xưởng may.
Ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Cơ quan chức năng đã phát hiện 19 ca nhiễm covid mười chín ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, thành phố Hải Phòng ghi nhận 9 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có một công nhân ở xã Tiên Minh, huyện Tiên Lãng.
Làm tại một xưởng may của xã Toàn Thắng.
Ông Nguyễn Văn Huy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tiên Lãng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông báo về ca nhiễm.
Các lực lượng chức năng và địa phương đã triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Như phong tỏa toàn bộ khu vực xung quanh và xưởng may Toàn Thắng.
Chúng tôi đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Và phát hiện thêm 18 trường hợp khác nhiễm covid mười chín có liên quan đến ca nhiễm là công nhân xưởng may.
Xác định đây là ổ dịch rất phức tạp.
Chúng tôi đã cho lấy mẫu toàn bộ dân cư xã Toàn Thắng, khoảng trên 4.300 người.
để bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Ông Huy thông tin.
Hiện cơ quan chức năng đã lập chốt kiểm soát, phun khử khuẩn toàn bộ xưởng may.
Và khu vực xung quanh nơi các bệnh nhân sinh sống. Được biết, xưởng may ở xã Toàn Thắng có tổng số 95 công nhân.
Đến từ các xã Toàn Thắng, Tiên Minh, Tiên Thắng, Quang Phục, Bạch Đằng và Đông Hưng.
Như vậy, đến nay thành phố Hải Phòng đã có 238 ca nhiễm covid mười chín.
Tại Nam Định, Bệnh viện Phụ sản Nam Định được xác định là ổ dịch mới có tính chất phức tạp.
Vì có nhiều ca mắc, địa bàn lây lan rộng.
Để dập ổ dịch này, ngành y tế Nam Định đã phong tỏa một tầng.
Tiến hành xét nghiệm khẩn đối với toàn bộ y bác sĩ, nhân viên, bệnh nhân và thân nhân.
Ông Khương Thành Vinh, phó giám đốc phụ trách Sở Y tế Nam Định xác nhận.
Tại tỉnh này vừa xuất hiện ổ dịch covid mười chín mới tại Bệnh viện Phụ sản Nam Định.
Ngay sau khi xác định có trường hợp dương tính với sars cov hai.
Tại Bệnh viện Phụ sản Nam Định vào ngày 22 tháng mười một.
Chúng tôi đã tiến hành phong tỏa toàn bộ một tầng là nơi phát hiện bệnh nhân covid mười chín.
Tiến hành phun khử khuẩn và triển khai các biện pháp chống dịch khẩn cấp trong toàn viện.
Như không cho phép người ngoài vào thăm bệnh nhân.
Mỗi bệnh nhân chỉ có một người đi theo chăm sóc.
Tiến hành khai báo y tế, truy vết các trường hợp liên quan.
Ông Khương Thành Vinh thông tin.
Cũng theo ông Vinh, từ sáng nay, Sở Y tế Nam Định đã hỗ trợ lực lượng.
Cho Bệnh viện Phụ sản Nam Định tiến hành khẩn trương xét nghiệm.
Đối với toàn bộ y bác sĩ, nhân viên của bệnh viện và bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân đang có mặt ở viện.
Trước tình hình dịch tại Huế đang diễn biến phức tạp.
Bí thư Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế cho rằng.
Một trong những nguyên nhân khiến tình hình dịch bệnh diễn biến như hiện nay.
Là do công tác quản lý, giám sát công dân một số nơi chưa chặt chẽ, thiếu đồng bộ.
Ông Lê Trường Lưu, Bí thư Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế nhận định.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín đang diễn biến rất phức tạp.
Số ca nhiễm liên tục tăng nhanh khi toàn tỉnh đã ghi nhận trên 2.400 f.
Trong đó có hơn 780 f cộng đồng.
Theo ông Lưu, một trong những nguyên nhân là do công tác quản lý, giám sát công dân.
Tại địa phương một số nơi chưa chặt chẽ, thiếu đồng bộ.
Tình trạng tụ tập đông người vẫn còn diễn ra.
Một số người dân còn biểu hiện chủ quan, lơ là, thiếu ý thức trong phòng chống dịch.
Để ngăn chặn kiểm soát hiệu quả tình trạng trên, đồng thời thích ứng linh hoạt với tình hình mới.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy yêu cầu cấp ủy, chính quyền địa phương tập trung chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Bám sát tình hình diễn biến ở cơ sở, huy động lực lượng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tại địa phương.
Nắm chắc các quy trình, biện pháp, hướng dẫn phòng chống dịch của Ban chỉ đạo COVID-19 tỉnh, Sở Y tế để triển khai đồng bộ.
Bí thư Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế cũng yêu cầu.
Lãnh đạo các cấp khẩn trương chấn chỉnh những biểu hiện lơ là, thiếu trách nhiệm của một bộ phận cán bộ làm công tác chống dịch.
Đồng thời kịp thời động viên khen thưởng các cơ quan đơn vị cá nhân làm tốt nhiệm vụ.
Bí thư các huyện ủy, thị ủy, thành ủy Huế chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện, thị xã, thành phố, các lực lượng công an, quân đội, biên phòng và các xã, phường, thị trấn.
Bám sát thực tiễn, kịp thời nắm bắt tình hình, báo cáo thường xuyên về Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.